Du lịch thiện nguyện hay còn gọi là du lịch tình nguyện là du lịch dành cho những người tận dụng kỳ nghỉ của mình.
Để tham gia công tác từ thiện hay các chương trình từ thiện.
Đây đang là một trào lưu du lịch được giới trẻ ưa thích vì qua những hoạt động giúp đỡ cộng đồng.
Họ có thể tìm được ý nghĩa, lý tưởng và mục đích sống.
Với mong muốn giúp các bạn trẻ Việt Nam tham gia vào những hoạt động này.
Nhóm sinh viên đến từ trường Học viện Tài chính đã ấp ủ ý tưởng và biến nó thành hiện thực với phong trào khởi nghiệp.
Ý tưởng đã được giải ba phong trào khởi nghiệp quốc gia năm 2015 và cho đến nay đã có sự thành công nhất định.
Đây là một buổi chuẩn bị cho chương trình học tập, khám phá và trải nghiệm tại Mộc Châu sắp tới.
Của nhóm bạn trẻ tổ chức tình nguyện vì giáo dục. Tổ chức dạy học cho các em nhỏ ra sao?
Tham gia vào việc hướng dẫn các trò chơi thế nào? Chuẩn bị phương tiện đi lại là những gì mà các bạn phải chuẩn bị.
Từng gạch đầu dòng ý tưởng dần đã xuất hiện.
Và cuối cùng.
Thì một chương trình với sự chuẩn bị kỹ lưỡng chú đáo đã hình thành.
Đây là dự án hỗ trợ cộng đồng ở các quốc gia là điểm đến du lịch.
Một hình thức du lịch gắn liền với trách nhiệm bảo vệ môi trường.
Cũng như phát triển cộng đồng của một tổ chức phi lợi nhuận.
Trong quá trình mình làm tình nguyện hoặc là thực hiện những công tác tình nguyện chẳng hạn.
Thì mình thấy sau 1-2 năm khi mà mình quay lại.
Thì mình thấy là cái sự giúp đỡ của mình nó không gây được một cái tác động lâu dài nào đến cộng đồng cả.
Họ vẫn quay trở lại cái câu chuyện.
Nghèo như thế, khó khăn như thế và vẫn có thể là thiếu học.
Thì sau đấy thì bọn mình cũng suy nghĩ với nhau làm sao để có một cái mô hình.
Động tình nguyện của mình nó có một cái tác động lâu dài đến cộng đồng.
Thì bọn mình sinh ra và triển khai thử.
Và đến nay thì cũng đã khá thành công với dự án du lịch tình nguyện.
Lợi ích của du lịch tình nguyện là rất lớn.
Không chỉ đối với cá nhân mỗi người tham gia mà còn của cả cộng đồng.
Đây là cơ hội giúp các bạn khám phá những nền văn hóa khác nhau.
Tận hưởng vẻ đẹp của thiên nhiên.
Núi rừng hoang sơ, cơ hội giảng dạy tiếng Anh.
Cùng các tình nguyện viên nước ngoài cho trẻ em và người dân bản địa.
Để cải thiện vốn ngôn ngữ.
Với một cái khoảng thời gian không quá dài.
Các bạn có thể sắp xếp thời gian trong các ngày cuối tuần.
Trong các dịp nghỉ lễ để các bạn có thể tham gia.
Góp một phần công sức của mình.
Và cái phần công sức của bạn ý sẽ được tiếp nối, tiếp diễn.
Bởi những đoàn khác, những cái chuyến đi khác.
Cái thứ hai nữa là nó sẽ là một cái trải nghiệm rất là đáng nhớ.
Bởi vì là bạn sẽ lên.
Một vùng đất khác, sống trong một hoàn cảnh khác.
Thì đó là một cái cơ hội để các bạn ấy có thể biết được.
Những cái khía cạnh khác của bản thân và phát triển được.
Rất là nhiều cái kỹ năng sống mới của mình.
Sau mỗi chuyến đi thiện nguyện về, các bạn trẻ đều có thể góp phần.
Thực hiện các mục tiêu như xóa đói giảm nghèo, nâng cao sức khỏe.
Bảo vệ môi trường, bảo tồn thiên nhiên, bảo tồn di sản thế giới.
Các việc làm cụ thể của các hoạt động như xây dựng thư viện.
Trường học, khôi phục lại nhà cửa sau thiên tai.